Chuyển sang đất liền, từ đêm nay đến ngày 19 tháng 7, Bắc Bộ sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến là 200 đến 350 mm, cục bộ có nơi là trên 500 mm.
Thanh Hóa, Nghệ An cũng có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 70 đến 150 mm, có nơi là trên 250 mm.
Đề phòng ngập úng, lũ quét, sạt lở đất tăng cao từ ngày mai, đặc biệt là tại Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai và Yên Bái.
Do có mưa nhiều nên nhiệt độ trong ngày mai ở ngưỡng mát mẻ, cao nhất là 29 đến 31 độ ở khu vực Đông Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An, 31 đến 33 độ ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, ngày mai có mưa rào và dông, nhiệt độ cao nhất là 31 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận sẽ có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao nhất 32 đến 35 độ, chiều tối có mưa rông rải rác.
Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rông diện nhiều nơi, cục bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Tập trung về chiều và đêm, nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên là 26 đến 29 độ, Nam Bộ là 30 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, từ gần sáng ngày mai có mưa vừa, mưa to và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.